Hiện chỉ còn khoảng 10% số lượng phương tiện vận tải quá tải trọng đang hoạt động.
Tuy nhiên, cường độ hoạt động và mức độ vi phạm của 10% phương tiện còn lại này lại rất nghiêm trọng và rất khó kiểm soát.
Với mức vi phạm hầu hết lên tới trên 200% tải trọng cho phép, 10% số xe quá tải còn lại này vẫn đang hoạt động ngày đêm, băm nát nhiều tuyến đường và ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống nhân dân.
Trong khi đó, cuộc chiến chống nạn xe quá tải vẫn còn nhiều gian nan.
Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Giao thông kết nối của truyền hình nhân dân.
Kính thưa quý vị, kiểm soát tải trọng xe quá khổ, quá tải là một chủ trương đúng đắn với mục tiêu là để ngăn ngừa tình trạng hư hỏng đường xá cũng như tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Hơn 2 năm qua, kiểm soát xe quá tải đã đạt được nhiều kết quả tích cực, xe quá tải đã giảm trên 90%, hiện xe quá tải còn trên dưới 10%.
Tuy nhiên, đây là con số khiến lực lượng chức năng đang đau đầu bởi số lượng xe vi phạm này rất khó phát hiện và xử lý.
Tại địa bàn huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa thời gian gần đây, hàng đoàn xe quá tải lộng hành, phá nát nhiều tuyến đường.
Con đường vốn là đường đẹp, thuận tiện đi lại cho bà con ở các vùng bán sơn địa thuộc huyện Tĩnh Gia giờ đã hư hỏng nặng.
Theo người dân địa phương.
Bất kể ngày đêm, từng đoàn xe tải nối đuôi nhau rầm rộ trên đường, bất chấp sự phản ứng quyết liệt của họ.
Riêng ở cái khu vực thôn 10 Ba Tô này thì hàng ngày là hàng giờ cũng nghĩa là liên tục bà con rất là bức xúc.
Nhưng mà từ học sinh học cho đến các ông già chứ giờ không dám ra đường nữa.
Tình hình rất là khó khăn về cái vấn đề giao thông này.
Mọi khi là đổ đất ra đường nhưng mà dân ra chặn chặn tôi thấy quá bụi quá khổ.
Bây giờ dân ra chặn thì được một thời được.
Mấy phút kia rồi là xã đến làm việc rồi cũng gạt dần đi thôi.
Nhiều khi là xô với tôi đi cho xe chạy thôi.
Khi có sự xuất hiện của lực lượng thanh tra giao thông, Cục Quản lý Đường bộ 2, Tổng cục Đường bộ.
Nhiều xe tải đã ngay lập tức dừng lưu thông, án binh bất động ven đường như thế này.
Để chờ đoàn kiểm tra rút đi mới tiếp tục chạy.
Thì khi chúng tôi xuất hiện ở đó thì tất cả xe là đều là dừng lại.
Lái xe là.
Không phối hợp, họ đóng cửa bỏ đi.
Nghĩa là từ cái chỗ đó cho nên là các anh thấy được cái tuyến.
Là khi đoàn chúng tôi dừng lại kiểm tra thì có cái lượng xe nó tồn đọng, có những khi.
Kiểm tra khoảng 2 tiếng đồng hồ thì có khi là phải đến 50-60 cái xe như thế.
Dừng hai bên đường, trốn tránh cái sự kiểm tra, họ không qua trạm, không qua cái chỗ chúng tôi làm việc.
Các xe tải có dấu hiệu quá tải, vi phạm kích thước thành thùng hàng ở địa bàn Tĩnh Gia.
Đều chở vật liệu xây dựng phục vụ các dự án ở khu kinh tế Nghi Sơn.
Câu hỏi đặt ra là tại sao hàng đoàn xe tải này lại hoạt động ngang nhiên như vậy?
Nhưng các cơ quan chức năng không thể dẹp được.
chiếc xe tải mang biển kiểm soát mười bốn c mười nghìn bốn trăm linh bốn có dấu hiệu chở quá tải và cơi nới thành thùng xe
Sau khi áp sát, yêu cầu dừng xe kiểm tra tải trọng.
Kết quả cho thấy chiếc xe vi phạm chở quá tải lên đến 210%, đồng thời vi phạm cơi nới thành thùng lên đến 1,3 mét.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý với mức phạt trên 100 triệu đồng cho các lỗi cộng dồn đối với cả lái xe và doanh nghiệp.
Ngay sau đó, tại trạm kiểm soát tải trọng xe Hà Nam, đặt tại đầu đường tỉnh 495, khu vực thôn Tân Sơn, thị trấn Kiện Khê, Hà Nam.
Dù tuyến đường tỉnh này đã được đặt trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động của tỉnh Hà Nam, nhưng chỉ trong 15 phút, đoàn công tác đã dừng và kiểm tra hàng chục xe có dấu hiệu vi phạm tải trọng.
Và điều đáng nói ở đây là chỉ trong vòng có 15 phút thì số xe vi phạm đã lên tới hàng chục chiếc.
Và điều hơn thế nữa là trong khi có bóng dáng của lực lượng chức năng của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Nam mà các lái xe ở đây vẫn có thể chạy qua và đều hết sức bất ngờ và ngỡ ngàng khi họ không thể xuất trình được một thứ giấy tờ nào.
Điều đáng nói ở đây là ngay lúc lực lượng thanh tra của Tổng cục xuất hiện không báo trước, các xe vượt quá tải trọng vẫn ngang nhiên đi qua nơi lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải Hà Nam đang làm nhiệm vụ kiểm soát tải trọng.
Lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải Hà Nam còn tỏ ra hết sức lúng túng khi ông Nguyễn Văn Huyện, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam, yêu cầu đưa các xe vào trạm cân.
Chiếc cân này hình như lâu lắm không được sử dụng nên phải mất 15 phút mới hoạt động được.
Lý giải cho việc vì sao các xe quá tải vẫn ngang nhiên chạy qua, lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải Hà Nam đưa ra lý do có phần kém thuyết phục.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh là nó lưu thông, nó là theo mẫu bàn cờ. Đấy thì nhiều khi là lực lượng mỏng không kiểm soát được hết các tuyến.
Thì có thể đôi lúc nào đó thì có thể là anh em lơ là mà xe mà vẫn vòng tránh qua trạm.
Tôi cũng chưa lắm được cái hoạt động mà để mà chạm.
Sáng nay tôi cũng kiểm tra.
Ngày nào tôi kiểm tra trạm đến 3 đến 4 lần.
Nhưng mà đến lúc tôi xuống trạm kiểm tra thì báo cáo đồng chí là hiện nay tôi xuống trạm kiểm tra thì hiện nay xe quá tải thì không không qua trạm.
Các lái xe cũng tỏ ra bất ngờ khi bị dừng kiểm tra và tỏ thái độ bất hợp tác, không xuất trình giấy tờ, không đánh xe vào trạm cân.
Chỉ khi chiếc xe cứu hộ xuất hiện sẵn sàng làm nhiệm vụ kéo những chiếc xe này đi thì lái xe mới đánh xe vào trạm cân.
Doanh nghiệp vận tải cho rằng việc xử lý vi phạm là không thỏa đáng.
Bởi có xe chạy còn quá tải hơn thì không bắt.
Chỉ khi lực lượng thanh tra của Tổng cục làm nhiệm vụ thì xe lại bị bắt.
Người thì phạt người không như thế này thôi nhưng mà có những kẻ vẫn cứ chạy ngang nhiên.
Cầu vẫn cơi vẫn cứ hết cõi thôi.
Nó không, đây là nó không có một cái gì là cái chung cả.
Và trong lúc hàng chục xe quá tải đang bị xử lý vi phạm với tải trọng so với tải trọng thiết kế.
Thấp nhất.
Là 212%.
Thì trên mỏ đá Kiện Khê vẫn có thêm hàng chục chiếc xe nữa đỗ hàng dài không dám xuống đèo.
Mặc dù đi kiểm tra đột xuất với tính chất bí mật bất ngờ.
Nhưng ngay khi tới khu vực có xe quá tải hoạt động thì đoàn công tác của Tổng cục Đường bộ đã bị các đối tượng lạ bám đuổi.
Mặc dù đoàn công tác đã liên tục thay đổi hành trình, nhưng các đối tượng vẫn theo sát.
Và đương nhiên, việc phát hiện, xử lý vi phạm sẽ càng trở nên khó khăn hơn.
Một ngày triển khai hết sức là quyết liệt, đồng loạt ra quân các lực lượng thanh tra của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Và phối hợp với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh.
Chúng tôi đánh giá là hiện nay tình hình diễn biến xe quá tải là có diễn biến hết sức là phức tạp.
Và một số những cái địa điểm nguồn hàng thì vẫn còn tình trạng là chở xe quá tải.
Do vậy mà trong thời gian tới, Cục Quản lý Đường bộ 1 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ huy động tối đa lực lượng.
và phối hợp với lại sở thanh tra
Thanh tra của Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố để kiểm soát chặt chẽ.
Cái việc tuân thủ pháp luật về kích thước và thùng hàng và chở quá tải của các phương tiện tham gia giao thông.
Mới đây nhất, trong khi làm nhiệm vụ, Thiếu tá Lê Quang Minh, 41 tuổi, cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai, đã tử vong.
Do xe tải vi phạm cán qua người. Lái xe vi phạm đã ra đầu thú và khai nhận do xe chở quá tải, sợ bị phạt.
Nên khi xuống làm việc đã không xuất trình.
Giấy tờ mà nhảy lên xe.
Nhấn ga bỏ chạy. Khi đến.
Trạm thu phí cầu Đồng Nai thì cho.
Xe đi vào làn để mua vé qua trạm.
Lúc này, Thiếu tá Lê Quang Minh.
Đuổi theo, nhảy lên bám vào.
Gương chiếu hậu của chiếc xe tải.
Nhưng bị trượt tay ngã nên.
Bị bánh sau của xe tải cán qua người.
làm tử vong.
Thực trạng trên cho thấy các lái xe.
Vi phạm tải trọng thường liều lĩnh.
Chống đối quyết liệt, không hợp tác.
Với lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Dẫn đến việc xử lý vi phạm của lực lượng.
Chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Cùng với đó, mặc dù ở các.
Địa phương đều có các trạm cân.
Từ tỉnh tới huyện, nhưng thực tế.
Kiểm tra cho thấy vẫn còn rất.
Nhiều xe quá tải lọt qua các trạm cân.
Bị đoàn phát hiện và xử lý.
Câu hỏi đặt ra là.
Liệu việc xe chở quá tải.
Ngang nhiên hoạt động, có sự bảo kê.
Của lực lượng chức năng ở địa phương hay không.
Chỉ còn 10% xe quá tải.
Hoạt động nhưng những con đường.
Vẫn đang phải gánh trên mình nó với.
Gấp 2 đến 3 lần sức chịu đựng.
Trong khi đó, công tác phát hiện xử lý.
Vi phạm lại gặp rất nhiều khó khăn và trở ngại.
Vậy trước thực trạng đáng báo động này.
Các lực lượng chức năng sẽ có những giải pháp.
Gì để đấu tranh một cách có hiệu quả?
Với nạn xe quá tải.
Triển khai các biện pháp và tích cực và quyết liệt.
Thì vấn đề xe quá tải.
Đã được kiểm soát chặt chẽ. Tuy nhiên.
Thời gian gần đây thì có cái tình trạng là tái diễn trở lại.
Vậy thì nguyên nhân của tình trạng này là gì?
Và những giải pháp nào sẽ được lực lượng chức năng đưa ra?
Để giải quyết vấn đề này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi trực tiếp tại hiện trường.
với ông nguyễn văn huyện tổng cục trưởng tổng cục đường bộ việt nam
Về vấn đề này. Xin chào ông.
Thưa ông, theo ông tại sao tình trạng gần đây?
Thì xe chở quá tải trọng lại có.
Tình trạng tái diễn, nguyên nhân là do đâu ạ?
Phải nói là sau khi mà chúng ta.
Làm thành tốt trong hơn 2 năm qua.
Để con xe quá tải.
Thì trong 6 tháng gần ở đây.
Là một số tỉnh thể hiện.
Cái buông lỏng.
Và cái chủ quan.
Đối với cái kết quả chúng ta đạt được.
Dẫn đến là lái xe cũng như doanh nghiệp.
Đã cố tình để quay lại.
Cái chở quá tải như hiện nay.
Vậy thì với cái thực trạng.
Và những nguyên nhân như ông vừa phân tích.
Thì các lực lượng chức năng, các cơ quan chức năng.
Đã, đang và sẽ đưa ra những giải pháp gì?
Để kiểm soát tình trạng này thưa ông?
Thế cái này thì.
Bộ Giao thông Vận tải cũng như Tổng cục.
Sẽ tiếp tục kiên quyết các giải pháp.
Đồng bộ để xử lý.
Nghiêm cái vấn đề xe quá tải.
Tuy nhiên thì cái vấn đề.
Chỗ lên của xe quá tải đây cũng không phải là lớn.
Nó chủ yếu là tập trung vào những.
Tỉnh có cái mỏ vật liệu.
Cũng như là cái quặng sắt.
Chỉ một số tỉnh. Còn các xe đường dài.
Chấp hành vẫn nghiêm túc. Cho nên.
Cái này là không là lớn. Tuy nhiên thế.
Thì các lực lượng phải phối hợp giữa.
Tổng cục Đường bộ và các cái sở.
Sẽ phối hợp để nó.
Thuận tiện cho cái việc làm, chống được cái việc.
Bảo kê rồi tiếp tục.
Sẽ thực hiện cái phối hợp.
Giữa công an.
Trật tự an ninh giới.
Các thanh tra giao thông.
Và thứ ba nữa là.
Chính phủ sẽ có chỉ đạo.
Bộ Giao thông và Bộ Công an.
Tiếp tục xây dựng.
Lại cái quy chế phối hợp.
Giữa hai bộ để thực hiện duy trì.
Các cái trạm cân.
Như trước đây, tức là trạm cân có.
Giữa Bộ Công an.
Bộ Giao thông, Bộ Quốc phòng, Bộ Ba.
Để kiểm soát xe. Cái nữa là.
Chúng tôi đang tiến hành.
Lắp đặt toàn bộ các trạm cân.
Kiểm soát tải trọng xe trên các.
Trạm thu phí cố gắng là.
Trong quý 3 sẽ lắp đồng loạt.
Thì đây là cái mà chúng ta sẽ có.
Dữ liệu để phạt nguội.
Và phạt trực tiếp các doanh nghiệp.
Thì cái vấn đề duy trì về kiểm soát.
Nó sẽ bền vững hơn.
Nó đảm bảo được cái công bằng.
Vâng, xin cảm ơn ông.
Cùng với việc xử lý nghiêm triệt để.
Của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thì vấn đề quan trọng là phải gắn.
Trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Đối với việc để xảy ra tình trạng xe quá tải.
Hoạt động trên địa bàn, đồng thời tăng cường.
Sự giám sát của người dân ở các địa bàn.
Thường có xe quá tải hoạt động.
Đến đây chương trình giao thông kết nối của.
Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chương trình giao thông kết nối, phòng kinh tế.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, địa chỉ số 70.
Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email giaothongketnối.thnd@gmail.com.
trong các chương trình lần sau